Thời điểm trên, xe tải mang biển số 51C 78611 đang đậu trong một bãi giữ xe bất ngờ phát cháy.
Ngọn lửa bén sang đống rác rồi cháy lớn lan vào ba ngôi nhà gần đó.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân đã điều 5 xe cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau ít phút đám cháy được dập tắt, ghi nhận bước đầu đám cháy làm xe tải biến dạng.
Ba nhà dân bị ảnh hưởng, nứt tường, cháy la phông. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Tiếp tục thông tin về vụ cháy công ty Công Lung Meco tại Cần Thơ.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, khói đen lại tiếp tục bốc ra từ tầng 5 của khu nhà xưởng công ty này.
Thiếu tướng Đỗ Minh Dũng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Bộ Công an.
Đã có mặt tại hiện trường để chỉ đạo các lực lượng chữa cháy tập trung mọi nỗ lực để khống chế lửa.
Sau khi hội ý từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ và chỉ huy xử lý vụ cháy.
Phương án phá một số cửa của dãy nhà 5 tầng phía bên phải để vận chuyển đồ đạc vật dụng từ các tầng đã được thực hiện khẩn trương.
Trong đó phần mái vòm bằng tôn được ưu tiên phá rỡ trước vì đã sập khá nhiều chỗ, gây ảnh hưởng lớn cho công tác chữa cháy.
Trong sáng nay đã có gần 20 xe cứu hỏa đang ở hiện trường, đặc biệt là xe chữa cháy và cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh, Hậu Giang.
Đã tiếp xuống hiện trường chi viện cho Cần Thơ.
Trước đó vào 19 h 15 phút tối ngày hôm qua, lửa bất ngờ bùng phát trở lại khu nhà xưởng công ty Công Lumeco.
Sau khoảng một tiếng đồng hồ, đám cháy đã được dập tắt.
Trong đêm, nước được bơm liên tục để làm hạ nhiệt bên trong của khu nhà xưởng này.
Về vụ cháy công ty trách nhiệm.

Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Một, Bộ Công an chỉ đạo tập trung điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật, tăng cường kiểm tra, rà soát các cơ sở.
Có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, không để xảy ra sự cố tương tự.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại các công điện số 1926 cdttg ngày 2 tháng 11 năm 2016.
Số 50 cdttg ngày 18 tháng 1 năm 2017 về tăng cường công tác phòng cháy.
Cháy. 2. Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ chỉ đạo các đơn vị chức năng khẩn trương khắc phục hậu quả.
Hỗ trợ doanh nghiệp và người lao động sớm ổn định cuộc sống và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn huyện Đắk Rông của tỉnh Quảng Trị.
Nhiều người dân đang lợi dụng địa hình đồi núi hiểm trở để vào phá rừng.
Sau khi phá rừng, họ đã dùng các phương tiện thô sơ để vận chuyển gỗ về tiêu thụ.
Đứng trước thực trạng trên, các ngành chức năng ở Quảng Trị đã tăng cường nhiều biện pháp.
Để ngăn chặn các hành vi chặt phá rừng của người dân.
Đây là phương tiện mà các đối tượng dùng để vận chuyển gỗ vừa bị trạm kiểm lâm Đắc Rông.
Phối hợp với Ban Quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắc Rông bắt giữ.
Tại khu vực thuộc lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắc Rông.
Mặc dù đường đồi núi quanh co, thế nhưng chỉ với chiếc xe máy.
Người dân ở đây cũng có thể vận chuyển gỗ về bất chấp nguy hiểm đến tính mạng của bản thân. Khó khăn nhất cho lực lượng kiểm lâm để mà ngăn chặn.
Tình trạng vận chuyển gỗ trái phép ở khu vực này là do ở đây chủ yếu là đồng bào người dân tộc.
Ở đây họ rất thông thạo về đường sá ở đây.
Thứ hai là họ sử dụng các phương tiện thô sơ giống như xe máy tự chế, xe bò kéo.
Và lợi dụng vào những lúc buổi trưa, buổi tối và những ngày nghỉ chủ nhật.
Khi mà họ đi vận chuyển thì họ lại cử cho người những canh gác canh chừng lực lượng kiểm lâm.
Nhiều đối tượng còn lợi dụng đêm tối vào khu vực rừng trồng của Ban Quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắc Rông chặt trộm cây.
Sau đó thuê xe ô tô chở nhằm qua mặt cơ quan chức năng. Đến khúc bị bắt đã em mới biết là.
Từ ngày 16 tháng 1 năm 2017 đến nay, lực lượng kiểm lâm Quảng Trị đã bắt giữ 5 vụ vận chuyển.
Và thu trên 10 khối gỗ quy tròn trên địa bàn huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị. Kiểm lâm cơ động có lập một cái kế hoạch.
quy tròn trên địa bàn huyện đắk rông tỉnh quảng trị
Để hạn chế đến mức thấp nhất vấn đề người dân vào khai thác rừng trái phép.
Ngoài việc tuần tra kiểm soát của các ngành chức năng.
Rất cần sự tham gia của cả cộng đồng.
Trong việc nâng cao ý thức trách nhiệm.
Tố giác các đối tượng phá rừng để trả lại sự bình yên cho những cánh rừng.
Như tin chúng tôi đã đưa, 12 kg ma túy tổng hợp là tang vật mà các chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ thành công.
Trên chuyến xe khách di chuyển từ khu vực cửa khẩu Tân Thanh về các tỉnh phía sau.
Theo điều tra, thủ đoạn của đối tượng là mang ma túy trong hành lý cá nhân.
Sử dụng xe khách để di chuyển.
Tuy nhiên, khi chiếc xe khách mang biển kiểm soát 29B.
Chở đối tượng đến trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng tại đây đã kịp thời phát hiện.
Và phối hợp với lực lượng của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Bắt quả tang đối tượng cùng tăng vật là 12 kg ma túy tổng hợp.
Bước đầu đối tượng Nguyễn Ngọc Trăm khai nhận vận chuyển ma túy.
Cho một đối tượng người Trung Quốc từ khu vực cửa khẩu Tân Thanh về Hà Nội.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vào ngày hôm nay, các đơn vị nghiệp vụ công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân tử vong của một người đàn ông.
Được người dân phát hiện trên một chiếc xe taxi.
Trước đó vào trưa ngày 26 tháng 3, người dân phát hiện chiếc taxi của hãng Vinasun.
biển số 51A 63158 đậu tại bãi đất trống trong hẻm 74 đường Tam Châu.
Quận Thủ Đức nhiều tiếng đồng hồ không di chuyển.
Khi lại gần thì phát hiện người đàn ông khoảng 50 tuổi.
mặc áo nhưng không mặc quần, tử vong trên ghế trước vô lăng.
nên báo cho chính quyền địa phương.
Công an quận Thủ Đức cùng các đơn vị nghiệp vụ sau đó đã phong tỏa hiện trường.
Lấy lời khai của các nhân chứng để làm rõ vụ việc.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tối cao vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án giết người.
Đối với 6 bị cáo xảy ra tại xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 12 tháng 8 năm 2016, công ty Hiền Phát Đạt.
Đang thi công tại công trình ở khu công nghiệp V ship tổ chức liên hoan.
Tại đây giữa Lê Văn Cảnh và Nguyễn Quốc Trường xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Một lúc sau, Lê Văn Cảnh cùng các đối tượng Võ Khắc Tường, Phạm Tình, Lê Văn Thông.
Nguyễn Văn Thuận, Bùi Ngọc Phúc chuẩn bị hung khí đến dãy nhà trọ của Nguyễn Quốc Tưởng.
Ở thôn Thế Long, xã Tịnh Phong đuổi đánh khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hai công nhân là Trần Văn Ánh và Trần Văn Thông đều quê ở xã Tiên Mỹ, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Cũng đánh bị thương tích.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử phúc thẩm đã tuyên bị cáo Lê Văn Cảnh 16 năm tù giam.
Võ Khắc Tường 15 năm tù giam, Lê Văn Thông 15 năm tù giam, Phạm Tình 10 năm tù giam.
Nguyễn Văn Thuận 9 năm tù giam và Bùi Ngọc Phúc 9 năm tù giam.
Sự việc xảy ra vào ngày hôm qua tại bãi tắm Xuân Thiều, thành phố Đà Nẵng.
Dù đã được cảnh báo rất nhiều nhưng tình trạng các em học sinh tự ý bơi lội.
Tại các sông hồ hay là bãi biển vẫn diễn ra rất phổ biến.
Thực trạng này một lần nữa khiến chúng ta cần nhìn lại sự phối hợp giữa gia đình và nhà trường.
Trong công tác giáo dục kỹ năng bơi lội cũng như những kiến thức và kỹ năng sống cho các em học sinh.
Khoảng 11 h 30 phút ngày 26 tháng 3, trong khi tắm tại bãi tắm Xuân Thiều.
Phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Ba học sinh gồm Nguyễn Văn Hưng, Lê Phước Nhật và Lê Viết Cường.
Học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở Nguyễn Trãi, thị trấn Ái Nghĩa, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị sóng cuốn trôi ra xa và tử vong.
Thông tin ban đầu xác định, sau khi tổ chức dã ngoại, vui chơi và ăn uống tại bãi biển.
Ba học sinh này đã xuống biển tắm trong điều kiện thời tiết không được thuận lợi. Riêng cái chỗ địa bàn thành phố Đà Nẵng mấy hôm nay là thời tiết không được tốt, không thuận lợi và biển.
Thì tại các bãi biển đều có những cái biển cấm tắm.
Và nếu du khách không để ý kỹ và thiếu kỹ năng thì sẽ rất nguy hiểm khi ra bơi.
Đại tá Phan Văn Dũng cũng cho biết, qua vụ việc trên.
Có thể thấy các em học sinh đều chưa được trang bị các kỹ năng cần thiết trước và sau khi xảy ra tình huống này.
Và một bộ phận không nhỏ du khách cũng chưa được trang bị các kỹ năng quan sát biển.
Và những lưu ý khi bơi trong điều kiện thời tiết xấu.
Những người đi tắm biển nên cần chú ý quan sát cái khu vực tắm biển, không phải giờ.
Lúc bãi biển nào cũng là được tắm hết.
Mà người ta sẽ có biển báo, cảnh báo và có chú ý là chỗ nào có lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Chúng ta phải tám đó vì có lực lượng người ta biết cảnh giới người ta.
Và sẵn sàng khi có sự cố là người ta sẽ cứu ngay.
Lâu nay, việc đuối nước dẫn đến tử vong khi tắm biển khá ít khi xảy ra.
Thế nhưng vụ việc thương tâm trên cho thấy.
Việc giáo dục các kỹ năng xử lý tình huống khi đi biển chưa được quan tâm đúng mức.
Vào ngày hôm nay, Ban An toàn giao thông tỉnh Lâm Đồng cho biết bước đầu cơ quan chức năng.
Đã xác định được nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào chiều qua trên quốc lộ 20 đoạn qua xã Đinh Trang Hòa, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến hai người tử vong.
Theo đó, nguyên nhân là do tài xế Nguyễn Long Hưng điều khiển xe khách biển kiểm soát 51B.
Của nhà xe Thành Bưởi chạy với tốc độ nhanh, không đúng phần đường quy định.
Cũng theo Ban An toàn giao thông tỉnh Lâm Đồng.
khi xảy ra va chạm với xe khách phương trang biển kiểm soát năm mươi một b mười ba nghìn hai trăm mười bảy
Do tài xế Nguyễn Đức Hiển chú tỉnh Đồng Nai điều khiển ngược chiều.
Chiếc xe do tài xế Nguyễn Long Hưng điều khiển bị mất lái đâm sang bên trái đường.
Gây sập một phần căn nhà hai tầng và làm hư hỏng nặng một căn nhà khác kề đó.
Vụ tai nạn đã làm hai người tử vong tại chỗ cùng 10 hành khách trên cả hai xe bị thương.
Trong đó tài xế Nguyễn Long Hưng bị thương nặng.
Đến 23 giờ cùng ngày, chiếc xe gặp nạn đã được lực lượng cứu hộ đưa ra ngoài.
Và kéo về để phục vụ công tác giám định, xác định nguyên nhân của vụ tai nạn.
Bản tin sẽ tiếp tục với mục lệnh truy nã.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã.
Từ ba đơn vị khác nhau của công an tỉnh Đồng Nai đối với ba đối tượng.
Cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Hùng Giang, sinh năm 1986.
Có hộ khẩu thường trú tại xã Tân Ninh, huyện Triệu Sơn của tỉnh Thanh Hóa.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và bị công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã.
Là đối tượng Võ Thị Bạch Thúy, sinh năm 1966.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 1, xã Phú Lập, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Và đối tượng Trần Thị Bích Thể sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại cư xá 25 Võ Thị Sáu, phường Quyết Thắng.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 23.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Trong phần cuối của bản tin sẽ là thông tin về thời tiết.
Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 27 tháng 3.
Thưa quý vị, khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Khối không khí lạnh suy yếu nhanh nên nền nhiệt độ tại đây có xu hướng tăng mỗi ngày.
Trời chỉ còn nhiều mây và rét nhẹ trong thời điểm đêm và sáng sớm.
Đến trưa chiều thì giảm mây, nắng lên ấm áp với nhiệt độ trong ngày 28 là từ 16 đến 27 độ.
Sau đó ngày 30 thì sẽ tăng lên khi đạt ở mức là 17 đến 29 độ.
Thời tiết nhìn chung là khá thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn, ngày mai khi đã nằm trọn trong khối không khí lạnh ổn định.
Hầu khắp khu vực sẽ khô ráo hơn.
Mưa chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi thuộc ven biển, kèm theo đó là sương mù rải rác vào ban đêm.
Trưa chiều thì hưởng nắng nhẹ với nhiệt độ là 16 hai mươi năm độ.
Đến 2 ngày tiếp theo thì khối không khí lạnh suy yếu dần nên mưa sẽ không còn xảy ra nữa và nắng sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Cùng với đó, nền nhiệt độ sẽ tăng thêm khoảng từ 3 cho đến 4 độ.
Gió đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình tiếp tục gây mưa rào cho các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai.
Các tỉnh phía bắc của khu vực trời còn rét về đêm và sáng với nhiệt độ là 17 hai mươi bảy độ.
Đến ngày 29 và ngày 30 thì gió đông bắc suy yếu.
Mưa cũng giảm dần và nền nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Khi trưa chiều trời có nắng, nên nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ chạm mức là 29 độ.
Càng lui xuống phía Nam, nhiệt độ càng tăng lên nhưng mức độ tăng nhiệt không nhiều.
Suốt dọc các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thời tiết tiếp tục khá ổn định, phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 31 độ.
Nhìn chung tiết trời khá thuận lợi cho các hoạt động du lịch của người dân.
Khu vực Tây Nguyên đang trong những tháng ngày mùa khô nên thời tiết tại.
Tương đối ổn định, trời phổ biến ít mưa.
Có chăng cũng chỉ là những cơn mưa nhỏ xuất hiện trong thời điểm chiều muộn.
Song cũng sẽ kết thúc nhanh, tập trung chủ yếu trong ngày 30.
Với nhiệt độ là từ 18 đến 33 độ, ban ngày thì sẽ có nắng nhiều.
Các tỉnh Nam Bộ, dự báo trong 2 ngày tới, thời tiết vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Ban ngày có nắng nhiều, nền nhiệt độ cao và mưa rông cục bộ.
Chủ yếu xảy ra vài nơi trong thời điểm chiều tối.
Tuy nhiên vào khoảng chiều tối và đêm ngày 30 thì mưa rông sẽ tăng hơn về diện và lượng.
Người dân cũng nên lưu ý các hiện tượng thời tiết nguy hiểm có thể xảy ra trong cơn rông.
Với nhiệt độ là 22 ba mươi năm độ.